Cụ thể, trong văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải đề xuất thành phố cho phép thời gian hoạt động vận chuyển, giao nhận hàng hóa, bưu phẩm, bưu chính bằng mô tô, xe hai bánh của shipper từ 9 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng yêu cầu shipper khi vận chuyển, giao nhận hàng hóa, bưu phẩm, bưu chính phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh kháng nguyên còn thời hạn theo quy định của ngành y tế.
Chỉ đạo Sở Y tế nghiên cứu xây dựng hướng dẫn tự tổ chức xét nghiệm làm cơ sở để các đơn vị triển khai, thực hiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trước đó, hôm 24 tháng 7, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã dừng hoạt động chở khách, hàng hóa bằng mô tô, bao gồm xe công nghệ và xe ôm, khi Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Việc yêu cầu shipper dừng hoạt động thời điểm đó là do lo ngại không có đầu mối quản lý, hướng dẫn phòng chống dịch bệnh COVID-19.